Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ một xe tải để điều tra làm rõ hành vi đổ trộm rác thải công nghiệp chưa qua xử lý ra môi trường.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ tối ngày 17 tháng 12, lực lượng công an thành phố Biên Hòa phối hợp với công an xã Hóa An đã bắt quả tang lái xe Nguyễn Trường Giang.
Điều khiển xe mang biển số 54U 2077 chở theo hàng chục tấn rác thải công nghiệp đổ trộm ra bãi đất trống tại xã Hóa An.
Bước đầu lái xe Giang khai nhận chiều cùng ngày đã thu gom rác thải tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, sau đó lợi dụng đêm tối để đổ trộm ra môi trường.
Công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ xe tải cùng số lượng rác để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, tại khu vực này đã rộ lên tình trạng các đối tượng mang chất thải công nghiệp từ nơi khác đến để đổ trộm, gây ô nhiễm môi trường, khiến người dân và chính quyền địa phương hết sức bức xúc.